Minh châu Âu rơi vào tình cảnh thất nghiệp hoặc công ăn việc làm bấp bênh, cắt giảm lương, sa thải lao động đang là làn sóng song hành với dịch COVID-19. Nhưng các doanh nghiệp tại Đức thì lại đang nỗ lực đi ngược lại với xu thế này. Theo dự báo.
Sẻ hợp lý giữa chính phủ, chủ lao động và người lao động. Kể từ năm 1991, tỷ lệ thất nghiệp của Đức luôn ở mức thấp nhất trong Liên minh châu Âu.
Năm, tỷ lệ thất nghiệp của Đức là 12,5%, thì tới năm 2011, con số này tụt xuống chỉ 6,6.
Nếu chương trình Kurzarbeit được mở rộng cho lĩnh vực dịch vụ, doanh nghiệp nhỏ và người lao động tự do.
Thì tỷ lệ thất nghiệp có thể chỉ tăng tương đối ít.
Khảo sát của Viện Nghiên cứu Kinh tế IFO Đức cho thấy 99% nhà hàng và 97% khách sạn ở nước này đang tham gia chương trình Kurzarbeit.
Các công ty trong lĩnh vực ô tô cũng sử dụng Kozhibay để duy trì công ăn việc làm cho người lao động.
Trong khi các ngành khác tỷ lệ trung bình là 50.
Mặc dù đại dịch ảnh hưởng rất lớn đến thị trường lao động, nhưng hiện nay tỷ lệ thất nghiệp đã bắt đầu chững lại.
số người thất nghiệp trứng lại là tỷ lệ trung bình
Giảm 8.000 người so với tháng trước.
Trong khi số người làm việc bán thời gian cũng giảm xuống chỉ còn 4,24 triệu người so với gần 6 triệu người trong tháng 4.
Như vậy, những con số này đã chứng minh Kuzbay là công cụ hữu hiệu giúp ngăn ngừa tình cảnh số lượng người lao động thất nghiệp tăng vọt.
Một số quốc gia châu Âu cũng đang cân nhắc áp dụng chương trình này.
Bà Ursula von der Leyen, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC.
Đã từng gợi ý về việc triển khai chương trình này tại các nước.
Trong Liên minh châu Âu.
Và nếu vậy, EC có thể sẽ cần phải huy động tới 100 tỷ euro.
Thực tế đã có một số nước thuộc EU áp dụng chương trình COSPAce.
Và được đánh giá là khá phù hợp trong cuộc khủng hoảng COVID-19.
Tại Pháp, chương trình được thiết kế để giải quyết cú sốc kinh tế trong thời gian ngắn.
Cho đến khi chính phủ bắt đầu dỡ bỏ các lệnh đóng cửa.
1,3 triệu người đang được hưởng lợi từ chương trình này.
Tại Anh cũng có khoảng 6,3 triệu lao động hiện đang tham gia chương trình rút ngắn thời gian làm việc.
Italia là hơn 7,7 triệu người và Tây Ban Nha là 3,4 triệu người.
Tuy nhiên, chính phủ các nước này cũng lo ngại rằng sự hỗ trợ của chính phủ.
Đối với doanh nghiệp và người lao động trong khủng hoảng nếu kéo dài sẽ vượt ngưỡng cho phép.
Và chẳng bao lâu nữa, nhiều lao động cũng sẽ bị đẩy vào vòng xoáy thất nghiệp.
Nếu thời gian đóng cửa kinh tế đủ lâu, chúng ta sẽ thấy có rất nhiều công ty bị xóa sổ hoàn toàn.
Việc phá hủy vĩnh viễn mối quan hệ giữa người tuyển dụng lao động và lao động.
Sẽ gây ra nạn thất nghiệp lâu dài.
Các gói hỗ trợ kỷ lục của chính phủ dù lớn đến đâu cũng không phải là một phương án tối ưu.
Vì lý do này tại Đức, các nỗ lực bảo đảm nguồn nhân lực lao động là chiến lược thường xuyên lâu dài.
Và được thực hiện từ những năm một nghìn chín.
Bên cạnh việc triển khai chương trình Kurzarbeit, chính phủ Đức cũng đã tung ra một loạt biện pháp.
Giải cứu và kích thích chưa từng có thông qua các khoản vay mới lên tới mức kỷ lục.
Khoảng 218 tỷ euro nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp và người dân.

Đây là một trong những gói cứu trợ tài chính mùa Covid lớn nhất châu Âu.
Cho tất cả mọi khoản, từ trợ cấp xe điện đến giảm thuế cho các gia đình có trẻ em.
Dưới góc độ là một nhà kinh tế, tôi cho rằng đầu tư cho giáo dục.
Cụ thể là việc nhanh chóng mở cửa lại toàn bộ các trường học.
Là giải pháp cần thiết để phục hồi kinh tế.
Nói một cách đơn giản là con cái đi học thì bố mẹ mới có thời gian đi làm.
Từ giữa tháng 8, trẻ em ở miền Bắc nước Đức đã bắt đầu năm học mới.
Trong sự lo lắng của các bậc phụ huynh.
Bộ trưởng giáo dục của 16 tiểu bang đã đồng ý mở cửa các trường toàn thời gian sau kỳ nghỉ hè.
Tuy nhiên, với số ca mắc COVID-19 tăng cao như hiện nay.
Hoạt động của các trường học vẫn còn rất rẻ rặt.
Mặc dù chính phủ Đức đã rất nỗ lực để duy trì nguồn nhân lực trong nước.
Giảm thiểu tối đa số người thất nghiệp.
Thì nguồn lực này vẫn không bảo đảm yêu cầu của nền kinh tế.
Mô hình làm việc rút ngắn thời gian được các công ty áp dụng rộng rãi.
Nhằm ngăn chặn việc sa thải nhân viên.
Và giữ được những người làm việc lành nghề.
Nhưng khi các công ty này muốn thuê nhân viên mới trong tình hình hiện nay.
Dường như là điều không thể.
Trong quý 2 năm 2020.
Số lượng tuyển dụng làm việc giảm xuống còn 893 vị trí.
Mất khoảng 36% so với cùng kỳ năm trước.
Hiện nay, ở Đức hàng loạt ngành nghề đang phải đối mặt với tình trạng thiếu nhân lực.
Tới y tế, các ngành kỹ thuật, thủ công và xây dựng.
Đức đang rất cần các kỹ sư điện, công nhân cơ khí.
Kỹ sư điện tử, đầu bếp, y tá, các chuyên gia máy tính và phát triển phần mềm.
Từ năm 2018, chính phủ Đức đã đưa ra một chiến lược về lực lượng lao động.
Tập trung vào ba nhóm gồm lực lượng lao động trong nước.
Từ châu Âu và các nước thứ ba.
Tuy nhiên, với xu hướng người châu Âu di cư giảm.
Berlin giờ đây phải tập trung vào nhóm nhân lực thứ ba.
Trong đó chủ yếu là khu vực châu Á và Nam Mỹ.
Trong đó có Mexico, Philippines, Brazil, Ấn Độ và Việt Nam.
Sau đại dịch.
Các quốc gia hạn chế được tình trạng thất nghiệp.
Có thể vực dậy nền kinh tế mạnh mẽ hơn và nhanh hơn.
So với những quốc gia không thể duy trì liên kết giữa người lao động và chủ doanh nghiệp.
Tại châu Âu, các chương trình làm việc trong thời gian ngắn.
Được đánh giá là yếu tố then chốt trong việc phục hồi kinh tế thời kỳ hậu Covid-19.